các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cov hai trong cộng đồng tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum. Theo đó, trường hợp mắc COVID-19 thứ 194 của tỉnh Con Tum là tờ tờ A, giới tính nam, sinh năm một nghìn chín.
Địa chỉ tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum, di chuyển từ Đà Nẵng về.
Và thực hiện cách ly tập trung từ ngày 3 tháng 10 đến ngày 16 tháng mười.
Trong thời gian cách ly tập trung, tờ tờ A được thực hiện xét nghiệm 3 lần.
Với sars cov hai bằng phương pháp rt pcr đều cho kết quả âm tính.
Ngày 17 tháng 10, tờ tờ A hết thời gian cách ly tập trung và tiếp tục cách ly tại nhà.
Ngày 22 tháng 10, tờ tờ A được lấy mẫu để xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Tờ tờ A đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 1 tỉnh Con Tum.
Trường hợp mắc covid mười chín thứ 195, 196 và 197 của tỉnh Con Tum là F1 của trường hợp mắc covid mười chín thứ 197.
Trường hợp mắc covid mười chín thứ 198, 199, 200 của tỉnh Con Tum là các trường hợp sinh sống.
Tại khu vực đã bị khoanh vùng dịch tễ.
hai trường hợp mắc covid mười chín thứ một trăm chín mươi bốn một trăm chín mươi năm một trăm chín mươi sáu và một trăm chín mươi ba
Hiện tại, các trường hợp này đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 1 tỉnh Con Tum.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn, Ủy ban Nhân dân thành phố Con Tum.
Đã triển khai các biện pháp cấp bách đáp ứng ca covid mười chín trong cộng đồng.
Tổ chức khoanh vùng dịch tễ tạm thời đoạn đường Hà Huy Tập dài 200 m từ ngã tư Nguyễn Sinh Sắc.
Và Hà Huy Tập đến ngã tư Âu Cơ và Hà Huy Tập để triển khai các biện pháp.
Kiểm soát dịch bệnh, truyền thông vận động người dân đồng thuận thực hiện cách ly tạm thời.
Tại vùng dịch tễ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho khu vực cách ly tạm thời vùng dịch tễ.
Chăm sóc đời sống vật chất và tinh thần cho người dân, bảo đảm nhu yếu phẩm lương thực.
Thực phẩm, điện, nước, xử lý rác thải v v cho khu vực cách ly tạm thời vùng dịch tễ.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.